Ngày 24 tháng 9 tại Bình Dương, Becamex, Semcop và VSIP ra mắt các giải pháp năng lượng thông minh.
Ký kết thỏa thuận thành lập công ty liên doanh để đem đến một hệ thống các giải pháp năng lượng thông minh bền vững cho thị trường Việt Nam.
Theo đó, Becamex và V-Ship hợp tác với Sembcorp Smart Energy Solution Việt Nam.
Ra mắt dịch vụ mới cho dự án phức hợp của Becamex và Sembcorp, tập trung vào dịch vụ, năng lượng tổng hợp, công cụ hiệu quả.
Các khu công nghiệp được sử dụng năng lượng tái tạo từ tấm pin mặt trời.
Becamex và Sembcorp sẽ tạo điều kiện cho hơn 1.000 đơn vị vận hành nguồn năng lượng xanh.
Điện mặt trời áp mái quy mô nhỏ được triển khai tại tòa nhà văn phòng của V-Ship 1 Bình Dương.
Pin mặt trời lắp đặt tại đây cung cấp năng lượng tái tạo, giảm lượng khí carbon thải ra tòa nhà.
Kế hoạch lắp đặt điện mặt trời áp mái trên tòa nhà văn phòng của V-Ship cũng đang được triển khai thực hiện.